Công an huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa cũng vừa phá chuyên án điều tra làm rõ.
Và bắt giữ đối tượng Lê Văn Bình sinh năm 2000 ở xã Vĩnh Thủy, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lực lượng công an nhận được tin báo của nạn nhân về việc chị bị một đối tượng giả danh người quen.
Nhắn tin vay tiền chiếm đoạt số tiền là hơn 7 triệu đồng.
Cũng với thủ đoạn trên, đối tượng này đã lừa đảo của một người phụ nữ khác ở xã Tây Hồ.
Số tiền là 6 triệu 500 nghìn đồng.
Ngay sau khi nhận được tin báo của bị hại, công an huyện Thọ Xuân đã tập trung xác minh điều tra làm rõ.
Và lập án đấu tranh.
Qua đó đã phát hiện và bắt giữ đối tượng Lê Văn Bình là thủ phạm gây ra các vụ lừa đảo nói trên.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận do nghiện chơi game trên mạng xã hội và nợ nần nhiều.
Nên Bình đã lên mạng xã hội lấy ảnh của người khác làm ảnh đại diện trang cá nhân của mình.
Để mạo danh và hỏi vay tiền.